Báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết.
Bão số 9 đổ bộ, đường xá chia cắt, cây cối ngả nghiêng.
Nước ngập nhiều khu vực, nước tràn vào nhà, đường phố thành sông, điện cúp.
Một số nơi cây xanh đổ ngổn ngang, một người bị cây bật gốc đè chết.
Mưa vần vũ và gió rít suốt đêm.
Rất lâu rồi, thành phố Hồ Chí Minh mới hứng chịu một tai họa thiên nhiên như vậy.
Do cơn bão số 9 gây ra.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9 gây sạt lở đất tại khu vực Ninh Thuận, Khánh Hòa.
Trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Cũng do ảnh hưởng của bão số 9.
Các chuyến bay đi và đến sân bay Tân Sơn Nhất không thể cất và hạ cánh.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 2.
Cũng liên quan đến vấn đề này.
Mục Cùng suy ngẫm báo Nhân dân có bài viết.
Không chủ quan trước diễn biến bất thường của mưa lũ.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại về người, tài sản của nhà nước và nhân dân.
Chính quyền các cấp, các cơ quan chức năng và người dân trong vùng.
Ảnh hưởng bão số 9 và hoàn lưu bão.
Cần quyết liệt thực hiện các biện pháp chủ động phòng tránh.
Như theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Đặc biệt cần tăng cường tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức về sự nguy hiểm của thiên tai đến từng người dân.
Báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay có bài viết đáng chú ý.
Cần rà soát đội ngũ.
Đây là ý kiến của tiến sĩ giáo dục học Nguyễn Thị Bích Hồng.
Giảng viên khoa tâm lý học trường Đại học Sư phạm Tp hcm.
Trao đổi với Tuổi Trẻ về vụ việc cô giáo phạt tát học sinh 231 cái ở Quảng Bình.
Tiến sĩ Nguyễn Thị Bích Hồng cho rằng.
Dù vì lý do gì đi chăng nữa.
Thì việc phạt học sinh phải chịu tát một lúc 231 cái.
Cũng không thể chấp nhận được.
Ban giám hiệu các trường cũng cần nhắc nhở thường xuyên.
Trong hội đồng sư phạm.
Và yêu cầu giáo viên áp dụng những biện pháp giáo dục mang tính nhân văn.
Ngược lại cũng cần đưa ra những quy định chế tài ở cấp trường.
Nếu giáo viên vi phạm.
Liên quan đến vấn đề này.
Mục chào buổi sáng báo Thanh Niên có bài phân tích.
Vì yêu thương hay thành tích.
Bài báo phân tích.
Giáo dục là một trong những ngành có rất nhiều cuộc thi.
Nhiều phong trào thi đua.
Khiến giáo viên rất mệt mỏi và áp lực.
Nhiều lần các giáo viên cho biết.
Họ mong muốn được cởi trói khỏi những cuộc thi.
Phong trào đầy tính hình thức.
Để chuyên tâm vào việc giảng dạy thực thụ.
Có lẽ sự việc này một lần nữa cảnh báo.
Lãnh đạo ngành giáo dục về phong trào và thành tích trong học đường.
Hãy để các nhà giáo dạy thật.
Học sinh học thật.
Khi không còn chịu áp lực về thành tích.
Thì cả thầy và trò tự nhiên sẽ dạy và học nhẹ nhàng.
Với tất cả tình yêu thương.
Chứ không đầy mệt mỏi và bạo lực như hiện nay.
Dự thảo quy chế quản lý hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Bằng xe taxi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đang nhận được nhiều ý kiến trái chiều.
Cùng với những ý kiến bày tỏ sự băn khoăn.
Lo ngại nếu quy chế này được thông qua.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng đã chính thức có văn bản góp ý.
Trong đó lắc đầu với nhiều vấn đề.
Đây là nội dung chính trong bài viết.
Hà Nội phân vùng quản lý xe taxi.
Bộ Giao thông Vận tải lắc đầu với nhiều quy định.
Trên báo Lao động.
Văn bản của Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Hà Nội không quy định quy hoạch số lượng xe taxi.
Theo luật quy hoạch.
Nội dung này không còn phù hợp.
Và không được phép quy hoạch số lượng xe taxi.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng đề nghị Hà Nội không quy định một màu sơn cho taxi.
Theo luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Luật doanh nghiệp và luật đầu tư.
Việc quy định màu sơn xe taxi là không phù hợp.
Chi tiết mời quý vị đọc trên trang 7 báo Lao động.
Báo Hà Nội Mới có bài viết đáng chú ý.
Cải tạo trung cư cũ tại Hà Nội.
Tìm cách gỡ vướng.
từ năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Vấn đề cải tạo trung cư cũ đã được Hà Nội đặt ra.
và tích cực triển khai.
Tuy nhiên, việc này đã và đang gặp rất nhiều khó khăn.
Khi đến nay mới có
Trên tổng số hơn 1.500 trung cư cũ.
Được cải tạo xây mới.
Chưa kiểm soát được thuốc bị thu hồi.
Trên báo Thời Nay phản ánh tình trạng.
Dù đã được Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Ban hành văn bản yêu cầu thu hồi.
Nhiều loại thuốc không đạt tiêu chuẩn.
Vẫn được ngấm ngầm lưu hành.
Thậm chí ngang nhiên bày bán trên thị trường.
Lý giải về việc thuốc kém chất lượng có chiều hướng gia tăng.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Trước hết, xuất phát từ thói quen sử dụng thuốc tùy tiện.
Của người bệnh.
Như mua, bán thuốc không đơn, không chỉ dẫn của bác sĩ.
Cùng với đó.
Việc kiểm soát chất lượng nguyên liệu sản xuất đầu vào.
Và kiểm định chất lượng sản phẩm làm ra còn nhiều hạn chế.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào chương trình ngày mai.